Thưa quý vị, hôm nay là ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ.
Cùng với các hoạt động văn hóa văn nghệ, vui chơi giải trí đã và đang diễn ra tại hầu khắp các địa phương trên cả nước.
Thì dịp nghỉ lễ cũng chính là thời điểm mà rất nhiều gia đình, người dân tổ chức đi tham quan du lịch.
Chính vì vậy, lượng khách tham quan nghỉ dưỡng tại các điểm du lịch đã gia tăng đột biến.
Tại đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, chỉ tính riêng trong ngày 29 tháng 4 tại cảng Sa Kỳ.
Đã đón gần 2.500 lượt du khách từ đất liền ra tham quan du lịch.
Chuyến tàu vận tải khách trên tuyến phải hoạt động liên tục đưa du khách ra đảo.
Trong ngày hôm nay, ngày 30 tháng 4, có khoảng 2.800 du khách.
Chủ yếu là du khách ở các tỉnh phía Bắc và phía Nam ra đảo Lý Sơn tham quan.
Ban quản lý cảng Sa Kỳ, các đơn vị quản lý hoạt động vận tải khách trên tuyến.
Đang tập trung phân phiên, phân chuyến, kiểm tra an toàn vận tải để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho du khách.
Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn cũng kiểm soát chặt chẽ các dịch vụ trên đảo.
Không để xảy ra tình trạng lợi dụng dịp nghỉ lễ để chặt chém du khách.
Trong khi đó tại Quảng Bình, lượng khách đặt nghỉ tại các khách sạn trên địa bàn đều đã kín phòng.
Nhiều nhà hàng, quán ăn lớn trên địa bàn cũng đã phục vụ hết công suất.
Do biển sạch nên người dân và du khách đã quay lại với biển sử dụng hải sản như trước đây.
Để đón tiếp du khách trong dịp nghỉ lễ năm nay, Sở Du lịch Quảng Bình đã phối hợp với các ngành.
Địa phương tổ chức nhiều hoạt động phong phú như bóng chuyền bãi biển toàn quốc.
Tuần văn hóa du lịch Đồng Hới, hội chợ ẩm thực quê hương Nhật Lệ.
Mặc dù thời tiết không thuận lợi, trời mưa liên tục, nhưng trong ngày 30 tháng 4.
Du khách vẫn ùn ùn đến phố núi Đà Lạt, Lâm Đồng để nghỉ lễ.
Khiến nhiều khu du lịch tại trung tâm thành phố quá tải.
Một số tuyến đường ùn tắc vào giờ cao điểm.
Tại nhiều khu, nhiều điểm du lịch ở thành phố Đà Lạt cũng xảy ra tình trạng quá tải.
Do lượng du khách lớn đến tham quan chụp ảnh.
Các điểm tham quan như vườn hoa thành phố, thung lũng tình yêu, thác Datanla.
Cáp treo Đà Lạt, Dinh Bảo Đại, đường hầm điêu khắc, thu hút hàng chục ngàn lượt khách đến tham quan.
Dự kiến trong ngày mai ngày 1 tháng 5, lượng khách đến Đà Lạt vẫn đông.
Và giảm vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Theo ban quản lý các khu du lịch thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Rất nhiều du khách đã chọn điểm đến là thành phố Vũng Tàu.
Chỉ tính đến trưa ngày 30 tháng 4 đã có gần 70.000 lượt du khách đổ về các bãi tắm, điểm tham quan ở Vũng Tàu.
Trước đó ngày 29 tháng 4, thành phố Vũng Tàu đã đón 24.000 lượt du khách.